Theo thống kê của Bộ Công Thương thì hiện nay trong ngành sản xuất ô tô có trên 400 doanh nghiệp.
Với tổng công suất lắp ráp và thiết kế là khoảng 460.000 xe một năm.
Trong đó khu vực có vốn đầu tư nước ngoài chiếm khoảng 47%, doanh nghiệp trong nước khoảng 53%.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp sản xuất và lắp ráp trong nước lại chưa có sự liên kết với nhau.
Đây là một thực tế khiến cho tỷ lệ nội địa hóa trong ngành sản xuất và lắp ráp ô tô của Việt Nam.
Còn chưa đạt được mục tiêu và kế hoạch đã đề ra.
Sau đây là phản ánh của nhóm phóng viên thời sự. Chiếc xe tải này là sản phẩm của công ty cổ phần ô tô TMT lắp ráp với tỷ lệ nội địa hóa là 20%. 20% có nghĩa là 80% còn lại của.
Chiếc xe là nhập khẩu để lắp ráp. Lý giải về điều này, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần ô tô TMT cho rằng cần có cơ chế bình đẳng giữa sản xuất, lắp ráp trong nước với nhập khẩu. Các doanh nghiệp thì nó đang đợi chờ vào một cái sự cởi trói của chính phủ về cơ chế giữa bình đẳng.
Giữa cả trong nước và nhập khẩu.
Hiện nay một thị trường tôi đã trao đổi, tức là thị trường nó nhỏ.
Nhưng mà giữa ông nhập khẩu và ông sản xuất lắp ráp trong nước.
Ông nhập khẩu thì lại được cái cơ chế nó tốt hơn cho sản xuất trong nước thì sản xuất.
Tất nhiên là người ta phải xem xét.
Tại vì các bạn thông cảm là đối với sản xuất lắp ráp thì phải đầu tư rất lớn.
Như đầu tư phải đầu tư lớn mà phải hàng ngày phải chịu lãi suất của ngân hàng.
Nhập khẩu thì ông phải đầu tư gì cả.
Ông nhập khẩu là thị trường không cần là người ta không nhập nữa.
Nhưng mà sản xuất lắp ráp không phải là như vậy.
Cũng là dòng xe tải, nhưng tỷ lệ nội địa hóa của công ty cổ phần ô tô Trường Hải đã đạt đến 35.
Trong đó, khung xe mà công ty này sản xuất đạt tiêu chuẩn chất lượng còn cao hơn.
So với khung xe mà công ty cổ phần ô tô TMT nhập về lắp ráp.
Thế nhưng, sự kết nối giữa các công ty lại không có.
Dẫn đến việc nhập khẩu linh kiện để lắp ráp ô tô trong nước vẫn mang tính chất hướng ngoại.
Thực ra là cái này nó cũng là cái chiến lược của mỗi công ty, mỗi doanh nghiệp.
Và rõ ràng là đối với Trường Hải thì chúng tôi cũng đã có một cái chiến lược.
Cũng như có cái công nghệ tổ chức sản xuất.
Để rồi là chúng tôi cũng đã đạt được cái tỷ lệ nội địa hóa cũng rất khả quan.
Thì phải nói là cái tính liên kết trong chuỗi sản xuất công nghiệp ngành ô tô của chúng ta còn rất là hạn chế.
Ở đây cũng phải nói là.
Vai trò của các hiệp hội ngành hàng và cũng như là sự hỗ trợ kết nối của nhà nước.
Cho các doanh nghiệp trong chuỗi sản xuất ô tô vẫn còn lỏng lẻo, chưa đạt như yêu cầu.
Chúng tôi nghĩ trong thời gian sắp tới thì cơ quan quản lý nhà nước mà trực tiếp là Bộ Công Thương.
Chúng tôi sẽ phối hợp với các hiệp hội liên kết các doanh nghiệp với nhau.
Và chọn một số các sản phẩm mà dùng chung cho các doanh nghiệp sản xuất ô tô trong nước.
Như thế thì mới có dung lượng để có điều kiện.
Mà giảm cái giá thành sản xuất của các sản phẩm công nghiệp hỗ trợ.
Và như thế cũng sẽ nâng cao giá trị gia tăng tạo ra trong nước.
Và nâng cao khả năng cạnh tranh của các sản phẩm ô tô sản xuất và lắp ráp tại Việt Nam.
Trong tiến trình hội nhập, các doanh nghiệp sản xuất, lắp ráp ô tô trong nước.
Vẫn quyết tâm xây dựng ngành công nghiệp ô tô trở thành ngành công nghiệp mũi nhọn cho quốc gia.
Tuy nhiên, để đạt được mục tiêu này thì các doanh nghiệp sẽ phải phấn đấu.
Để đạt tỷ lệ nội địa hóa đến năm 2020 là 60.
và đến năm 2035 là 80.
Vì thế, các doanh nghiệp sản xuất lắp ráp ô tô trong nước.
Cần liên kết chặt chẽ với nhau, hỗ trợ nhau, thúc đẩy sản xuất trong nước phát triển.
Để có thể thực hiện được mục tiêu chiến lược đề ra.